Ban an toàn giao thông tp Hcm cần chỉ đạo lực lượng chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm người điều khiển xe máy mô tô cố tình lưu thông vào đường cấm, làn đường dành cho ô tô.
Đây là chỉ đạo mới nhất của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Trước liên tiếp những vụ tai nạn gây thương vong nghiêm trọng tại tp hcm trong thời gian gần đây.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tình trạng người dân điều khiển mô tô, xe máy lưu thông vào làn đường dành cho ô tô vẫn diễn biến phức tạp.
Đặc biệt tại các tuyến cửa ngõ, tuyến dẫn tập trung nhiều xe tải nặng, container.
Thực tế đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông thương tâm bắt nguồn từ việc xe máy đi vào làn ô tô.
Do vậy, Ban An toàn giao thông thành phố Hồ Chí Minh phải thường xuyên tổ chức tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các phương tiện vi phạm.
Đồng thời phối hợp với các quận, huyện tăng cường tuyên truyền, phổ biến các quy định về an toàn giao thông.
Tại những khu vực nút giao, khu vực có tình hình giao thông phức tạp.
Thống kê cho thấy từ đầu tháng 12 đến nay, tại cầu Sài Gòn liên tiếp xảy ra hai vụ tai nạn giao thông khiến hai người chết.
Và trước đó trong tháng 9 cũng có hai người tử vong, nhiều người bị thương với nguyên nhân xe máy đi vào làn ô tô.